Các nước châu Âu đang bước vào mùa lễ Giáng sinh, ngày lễ quan trọng và tưng bừng nhất trong năm.
Hòa trong không khí lễ hội, người dân Séc đã thắp sáng cây thông Noel ở quảng trường Old Town.
Chính thức mở cửa khu chợ Giáng sinh truyền thống.
Đúng 17 giờ 30 phút ngày 26 tháng 11, cây thông ở quảng trường Old Town, thủ đô Praha.
Cộng hòa Séc đã được thắp sáng, đánh dấu thời khắc mở cửa khu chợ Giáng sinh truyền thống đặc sắc.
Cây thông cao 22 mét được trang hoàng với rất nhiều đèn trắng và các đồ trang trí màu đỏ và ánh bạc.
Những màu sắc đặc trưng của lễ Giáng sinh.
Tại hội chợ sẽ diễn ra nhiều chương trình văn hóa, khu vui chơi cho trẻ em và biểu diễn hoạt cảnh chuyện cổ tích.
Khu chợ Giáng sinh thu hút sự tham gia của hàng chục nghìn người dân thành phố và cả du khách.
Năm nay, các nhà chức trách đặc biệt chú ý đến sự an toàn của người dân và du khách.
Trong khi tiến hành nghi thức thắp sáng cây thông Noel để bảo đảm không có người nào bị thương.
Chợ Giáng sinh là hoạt động thường niên, thường bắt đầu từ ngày 26 tháng 11 đến ngày 2 tháng 1 hàng năm tại Praha, Cộng hòa Séc.